Những mùa vụ gần đây, nhiều hộ nông dân trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã có thu nhập khá tốt nhờ trồng nhãn Ido.
Đây là loại giống nhãn cho năng suất trái khá tốt, chất lượng trái ngon nên giá bán luôn ở mức khá cao.
Nhãn là một trong những loại cây trồng chủ lực tại thành phố Cần Thơ với tổng diện tích hơn 1.830 hecta.
Theo ngành nông nghiệp, diện tích nhãn Ido có xu hướng tăng đáng kể trong những năm gần đây.
Với ưu điểm kháng bệnh trổi rồng tốt, cho năng suất, chất lượng trái cao và có giá bán tương đối ổn định.
Nhãn Y Đo đã mở ra nhiều triển vọng cho việc nâng cao thu nhập cho nhà vườn.
Thời gian qua với mức giá ổn định, giao động từ 30.000 đồng một ký đến 40.000 đồng một ký.
Mỗi một công nhãn y đo có thể cho thu nhập từ 80 đến 120 triệu đồng một công, tùy theo năm tuổi của cây.
Chính nhờ cây nhãn Y Đo, nhiều hộ dân tại thành phố Cần Thơ có thể đạt thu nhập từ vài trăm triệu đồng đến cả tỷ đồng mỗi năm. Cái trái nào mà nó chín thì nó thấy dễ biết cái đầu nó méo.
Đây là một trong những mô hình chuyển đổi cơ cấu cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần xây dựng nông thôn mới bền vững ở địa phương.